Tại thị xã Gia Nghĩa, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã trang trọng tổ chức lễ tưởng niệm và đặt bia tưởng niệm ghi danh cán bộ chiến sĩ tham gia chiến đấu, hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ khai thông đường hành lang chiến lược Bắc Nam, đoạn qua tỉnh Đắk Nông.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm, đồng chí Tô Lâm nhấn mạnh, đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh nói chung, đường hành lang chiến lược Bắc Nam đoạn qua tỉnh Đắk Nông đã đi vào huyền thoại, có ý nghĩa lịch sử to lớn, mang tầm vóc thời đại.
Việc tỉnh Đắk Nông tổ chức lễ tưởng niệm và đặt bia tưởng niệm có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện lòng tri ân, ghi nhớ, tôn vinh công lao và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ, quân và nhân dân các dân tộc anh em đã chiến đấu hy sinh vì nhiệm vụ vinh quang khai thông đường hành lang chiến lược Bắc Nam, đoạn qua Đắk Nông với miền Đông Nam Bộ.
Tại lễ tưởng niệm và đặt bia tưởng niệm hôm nay, tôi đề nghị các bộ ban ngành địa phương quán triệt sâu sắc các quan điểm, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tăng cường tuyên truyền, giáo dục nâng cao nhận thức, xác định việc thực hiện chính sách với người có công là bổn phận.
Là nhiệm vụ của.
Cả hệ thống chính trị và của toàn xã hội.
Thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp giải quyết kịp thời các chế độ chính sách, chăm lo cho người có công và gia đình người có công, làm tốt hơn nữa công tác tu bổ, tôn tạo mộ, nghĩa trang liệt sĩ, di tích lịch sử ghi công, ghi bia tưởng niệm, tiếp tục tìm kiếm, quy tập và xác định danh tính hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin, xác minh hồ sơ tồn đọng các cán bộ chiến sĩ chưa được công nhận là liệt sĩ.
tiến sĩ chưa được công nhận
Hiện tỉnh Đắk Nông đang xây dựng và trình Thủ tướng Chính phủ cho chủ trương đầu tư dự án xây dựng khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Địa điểm bắt liên lạc khai thông đường hành lang chiến lược Bắc Nam, đoạn qua tỉnh Đắk Nông với miền Đông Nam Bộ.
Để Bon Cây Xoài thực sự là địa danh lịch sử có ý nghĩa giáo dục chính trị và truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Thể hiện lòng tri ân công lao to lớn của các bậc cha ông đã chiến đấu, anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc cho thế hệ hôm nay và mai sau.